Liên quan đến vụ sát hại người phụ nữ tại khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn ở phường Tân Hồng, thành phố Tử Sơn.
Ngày hôm nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với Công an thành phố Tử Sơn để điều tra và truy bắt nghi phạm.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 20 tháng 4, một người phụ nữ bị một thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát gây tử vong tại chỗ.
Tại khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn. Sau khi gây án, nghi phạm rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an thành phố Tử Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Ninh tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân và truy bắt nghi phạm. Được biết, nạn nhân quê ở tỉnh Yên Bái, sinh năm 1990, đang làm công nhân ở khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn.
Về vụ cướp ngân hàng ở Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng đã bước đầu hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập nhiều manh mối để phục vụ điều tra.
Tại hiện trường, lực lượng điều tra của công an thành phố đã hoàn tất việc lấy chứng cứ, dấu vân tay của đối tượng.
Cùng với đó phối hợp với công an các quận, huyện và các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt tổ chức các tổ truy bắt đối tượng gây án.
Như đã thông tin, vào khoảng 11 giờ trưa 20 tháng 4, một đối tượng chưa rõ tên tuổi mặc áo khoác có mũ trùm đầu và quần jean màu xanh.
Đeo khẩu trang đã tiến vào chi nhánh ngân hàng ở số 13 đường Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Sau đó đối tượng cầm roi điện và một vật giống súng để uy hiếp nhân viên yêu cầu đưa tiền. Sau khi lấy được tiền, người này nhanh chóng lên xe bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can với hai đối tượng có liên quan đến công ty Việt Á tham ô gần 1 tỷ đồng.
Đó là Trần Thị Nguyên Hằng.
Nhân viên của CDC Đắk Lắc và Đinh Lê Lê Na, nhân viên của công ty Việt Á.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hằng đã thỏa thuận với Na lập khống phiếu giao hàng. Sau khi tính toán, công ty Việt Á sẽ chuyển khoản để Na trả lại cho Hằng gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Hằng, Na cùng 4 bị can khác tại CDC Đắk Lắk đã bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa ra lệnh.
Bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Đinh Trung Đời, trú tại huyện Tuy An.
Vào sáng ngày 8 tháng 4, Đời đến nhà của Huỳnh Tấn Tư, trú tại xã An Mỹ, huyện Tuy An để đòi nợ.
Thấy nhà không có người, cửa không khóa, đối tượng đã dắt chiếc xe máy đang để ở sân đưa về nhà.
Sau đó Đời nhiều lần nhắn tin uy hiếp Tư đòi tiền chuộc, nếu không sẽ đốt xe.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tuy An tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý.
Lợi dụng vai trò là nhân viên sửa chữa vận hành các thiết bị sản xuất và thiết bị điện của một công ty.
Một đối tượng trú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp dây cáp điện.
Với giá trị ước tính gần 500 triệu đồng.
Vụ việc mới được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang điều tra.
Đây là nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Wintech Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên, nơi xảy ra vụ mất trộm dây cáp điện với giá trị lớn.
Qua điều tra xác định, do thấy hạ tầng điện trong công ty nhiều vị trí không sử dụng, không có người trông coi.
Nên từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, Vũ Văn Điền trú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã nhiều lần thực hiện trộm cắp dây cắp điện tại các xưởng để bán lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Tôi là nhân viên kỹ thuật nên tôi biết các đường dây nào có điện và không có điện và tôi có thể dễ dàng tháo và cắt.
Do bảo vệ cũng bảo vệ bên ngoài, cũng bên trong xưởng cũng không có bảo vệ nên tôi có thể thực hiện trong thời gian dài.
Để che giấu hành vi phạm tội, mỗi lần đối tượng chỉ cắt trộm một đoạn, sau đó mang lên nóc nhà xưởng cất giấu.
Khi tập hợp đủ số lượng, Điền dùng dao tách vỏ nhựa, lấy lõi đồng đặt vào từng kiện.
Sau đó sử dụng xe nâng đưa số hàng trộm cắp được ra bên ngoài.
Với thủ đoạn này, trong gần một năm.
Vũ Văn Điền đã cắt trộm hàng nghìn mét dây cắp điện, 30 lần mang tài sản ra ngoài bán.
Với số tiền hưởng lợi gần 500 triệu đồng.
Dưới sự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo công an huyện Việt Yên.
Chúng tôi đã tập trung làm rõ, rà soát các diện đối tượng nghi vấn.
Sau đó là đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ thì đã xác định được cái đối tượng chính là đối tượng Vũ Văn Điền.
Và đã điều tra làm rõ được hành vi của đối tượng này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tiếp tục điều tra mở rộng xử lý đối với các đối tượng có liên quan.
Hai điểm đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Tại xã Yali, huyện Sông Hinh vừa bị công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên triệt phá.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra xử lý.
Trước đó, công an huyện Sông Hinh đã kiểm tra phát hiện tại nhà của Võ Hồng Sơn và Nguyễn Thị Quyên.
Cùng chú tại xã Yali có hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp, tạm giữ trên 450 triệu đồng.
Năm điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, ngoài nhận phơi đề trực tiếp.
Còn hoạt động qua tin nhắn điện thoại và mạng xã hội.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Sông Hinh tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý.
Đã sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện ô tô và gây tai nạn.
Trần Hoài Thanh trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Sau khi ăn nhậu với bạn, Thanh điều khiển xe ô tô đến khu vực phường Long Phú.
thị xã Tân Châu.
Do thiếu quan sát, Thành đã điều khiển ô tô cán qua người ông Nguyễn Minh Quy.
Chú tại huyện Thoại Sơn đang nằm trên đường do bị tai nạn tự ngã trước đó.
Xe ô tô kéo lê ông Quy dưới gầm một đoạn khoảng 70 mét mới dừng lại.
Sau khi phát hiện ông Quy nằm bất tỉnh dưới gầm xe.
Thành đã chi hô người dân đến giúp đưa ông Quy đến bệnh viện cấp cứu.
Được biết tỷ lệ thương tích của nạn nhân là 75.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Tháng 4, mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi các bộ ngành địa phương.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Như người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy.
Chở quá tải trọng, quá số người quy định, phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định.
Về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cương quyết xử lý.
Chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết.
Phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường.
Các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và nghỉ hè 2024.